Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng đã tổ chức giao lưu trực tuyến.
Chúc Tết các đồng chí đang làm nhiệm vụ trên đảo Trường Sa lớn, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Năm qua, nhờ sự phối hợp với các y bác sĩ đang công tác tại đảo Trường Sa.
Hàng chục trường hợp bệnh nhân được chuyển từ đảo Trường Sa về Bệnh viện Quân y 175 cấp cứu và điều trị kịp thời.
Bên cạnh đó, cũng có nhiều trường hợp cấp cứu tại chỗ kịp thời và sau đó vận chuyển đến bệnh viện điều trị tích cực.
Nhân dịp năm mới, lãnh đạo Bệnh viện Quân y 175 chúc lãnh đạo Trường Sa Lớn cùng cán bộ, chiến sĩ.
Đội ngũ thầy thuốc trên đảo luôn khỏe mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Và chăm lo tốt đời sống người dân, ngư dân.
Lãnh đạo đảo Trường Sa lớn cảm ơn sự giúp đỡ của Bệnh viện Quân y 175 trong công tác bảo đảm y tế trên đảo.
Cán bộ, chiến sĩ và nhân viên trên đảo luôn quyết tâm giữ vững niềm tin, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ Đảng, Nhà nước, quân đội giao phó.